Cơn bão số 1 đang là thông tin được quan tâm ở thời điểm này.
Vào lúc hồi 10 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,8 độ Vĩ Bắc, 108,4 độ Kinh Đông.
Trên đất liền khu vực phía nam tỉnh Quảng Tây Trung Quốc, cách Móng Cái tỉnh Quảng Ninh khoảng 60 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 88 km một giờ, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 1 tại đảo Bạch Long Vĩ, Hải Phòng có gió mạnh cấp 7, giật cấp 10.
Tại Đầm Hà, tỉnh Quảng Ninh có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Cửa Ông và Móng Cái tỉnh Quảng Ninh, Phù Liễn, Hải Phòng có gió giật mạnh cấp 6.
Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh có gió giật mạnh cấp 7.
Dự báo đến 16 giờ chiều ngày hôm nay, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, tốc độ khoảng 20 km một giờ và suy yếu dần trên khu vực biên giới Việt Trung.
Ngay lúc này thì phóng viên Nguyễn Vũ của bản tin 113 online đang có mặt tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Sẽ thông tin thêm tới quý vị.
Về tình hình cơn bão cũng như là công tác ứng phó với cơn bão số 1 của lực lượng công an.
Hiện nay thì tôi đang có mặt tại xã Bắc Sơn, một xã biên giới của tỉnh Quảng Ninh. Và.
Theo như ghi nhận của chúng tôi thì tại khu vực này lượng mưa là khá lớn và xuất hiện từ đầu giờ sáng nay.
Và cho đến 11 giờ trưa ngày hôm nay thì mực nước ở một số những cái sông hồ ở trên địa bàn đã ở mức cao.
Những ngày qua thì các lực lượng chức năng đã phối hợp với nhau để mà có thể giúp người dân, hỗ trợ người dân.
Ứng phó tốt nhất với cơn bão.
Trước khi thời điểm cơn bão Talim đổ bộ vào biên giới nước ta qua địa bàn tỉnh Quảng Ninh và trực tiếp là thành phố Móng Cái.
Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ có cuộc trao đổi với cả Thượng tá Lê Hồng Vân, trưởng công an thành phố Móng Cái để biết thêm chi tiết.
Vâng, thưa đồng chí thì xin đồng chí cho biết là những ngày qua thì các lực lượng chức năng đã tổ chức các cái biện pháp như thế nào?
Để có thể là đảm bảo là hạn chế đến mức thấp nhất những cái thiệt hại do cơn bão Talim có thể gây ra đến người dân cũng như là tài sản của người dân trong ngày qua.
Thưa đồng chí thì.
Trước cái diễn biến phức tạp của cơn bão số 1 thì thực hiện các chỉ đạo của các cấp từ trung ương đến địa phương.
Thì Đảng ủy Công an thành phố chúng tôi đã triển khai trong những ngày qua tập trung vào công tác phòng ngừa.
Và quan trọng nhất là cái tính mạng của người dân và tài sản của nhà nước cũng như người dân.
Thì bằng những cái việc làm thiết thực và tập trung tôi giải một số cái nhiệm vụ cụ thể.
Thứ nhất là tuyên truyền cập nhật thường xuyên cái diễn biến của cơn bão bằng nhiều hình thức.
Đặc biệt là tập trung vào những vùng sâu vùng xa.
Những xã biên giới, những hộ dân ở những cái vùng đập hoặc những vùng khó tiếp cận với thông tin.
Tham mưu cấp ủy chính quyền phối hợp các lực lượng chức năng, đặc biệt là biên phòng.
Rà soát toàn bộ các cái đê điều ở các cái điểm sung yếu.
Rồi các cái vùng có thể nguy cơ sạt lở mà bà con đang sinh sống để có các cái phương án.
Thứ nhất là hỗ trợ bà con gia cố chằng chéo nhà cửa rồi mái.
Theo ghi nhận thực tế thì hiện nay thì cái lượng mưa, lượng nước.
Mực nước ở trên các cái ao.
Hồ cũng như là sông ở khu vực thành phố Móng Cái thì đang ở mức rất là cao.
Vậy thì những cái địa bàn nào là sung yếu và nguy hiểm mà người dân cần phòng tránh đề phòng trong những ngày này?
Thì chúng tôi cũng xác định một số cái địa bàn trọng yếu mà có thể xảy ra lũ ống hoặc lũ quét.
Ví dụ chúng ta đang đứng ở đây là cái cầu ngầm của xã Bắc Sơn.
Đây là một địa điểm trọng yếu mà khi lượng nước mưa to trong cái đợt mưa to.
Đặc biệt là bão này.
Thì lượng nước có thể dâng lên rất nhanh và có thể gây úng lụt và ngập tràn cái con cống này.
Chia cắt cái vùng thôn, cả một thôn Phình Hồ này.
Thì chúng tôi cũng tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương và các lực lượng đang chuẩn bị các phương án.
Có thể giải phân cách, ngăn cách trực 24/24 để khi có tình huống để thông báo kịp thời cho nhân dân.
Và có các lực lượng phương án để phương tiện rồi hỗ trợ nhân dân, rồi các nhu yếu phẩm vật tư để hỗ trợ nhân dân nếu mà có bị chia cắt.
Cho đến thời điểm hiện tại thì.
Mưa lớn đã xuất hiện ở nhiều khu vực ở trên địa bàn thành phố Móng Cái.
Và lượng mưa này thì cũng mang đến nhiều nguy cơ về lũ ống, lũ quét.
Chính vì vậy thì một số các hồ đập đã được tiêu lũ từ sớm để có thể là giữ được mức nước.
Mà không ảnh hưởng đến các lồng bè nuôi trồng thủy sản của người dân ở quanh khu vực này.